Để năm học 2019-2020 diễn ra an toàn, hiệu quả và gặt hái được nhiều kết quả tốt đẹp, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với các địa phương trong tỉnh tập trung đầu tư sửa chữa, xây mới cơ sở vật chất trường học, đặc biệt là bảo đảm chất lượng đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý để sẵn sàng bước vào năm học mới, ghi nhận của truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Để chuẩn bị cho năm học mới và hướng tới việc xây dựng trường chuẩn quốc gia, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã đầu tư gần 43 tỷ đồng từ nguồn ngân sách địa phương để xây mới trường trung học cơ sở Nguyễn Khuyến tại xã Tam Anh Nam, huyện Núi Thành.
Công trình được xây dựng khang trang trên diện tích hơn 32.000 m hai thay cho ngôi trường cũ đã xuống cấp nằm sát đường tàu lửa.
Dự kiến trong năm học 19-20 trường sẽ xây dựng trường đạt chuẩn quốc gia và cấp độ 2 và kiểm định chất lượng mức độ 3. Quá trình thi công hiện nay thì vẫn còn một số hạng mục nó còn chưa kịp thời. Trong năm 2019 khi hoàn thiện xong thì nhà trường sẽ được.
Để chuẩn bị chú đáo cho năm học mới, toàn tỉnh Quảng Nam đã đầu tư xây mới hơn 430 phòng học, sửa chữa 792 phòng học và xây mới hàng trăm công trình vệ sinh, đồng thời mua sắm các trang thiết bị dạy học với tổng kinh phí hơn 1.200 tỷ đồng.

Của tỉnh ủy. Trong năm học này, toàn tỉnh Quảng Nam có 817 trường. Trong những ngày này, tất cả các trường trên địa bàn tỉnh đã chuẩn bị đầy đủ các điều kiện để chuẩn bị bước vào khai giảng năm học mới.